Thưa quý vị, trong thời gian nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương và lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay.
Công an tỉnh Con Tum đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân cài đặt ứng dụng VNEID nhằm thực hiện có hiệu quả đề án 06 của Bộ Công an trên địa bàn.
Trong dịp nghỉ lễ dài ngày từ 29 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Công an các đơn vị đã căn cứ tình hình thực tế, tổ chức công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cho người dân cài đặt ứng dụng VNeID tại những địa điểm tập trung đông người như quảng trường.
Nhà văn hóa các thôn, làng, khu dân cư, đi từng nhà để hướng dẫn cho nhân dân.
Đây là một trong những nỗ lực của Công an tỉnh Kon Tum nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện có hiệu quả đề án 06 của Bộ Công an trên địa bàn.
Trong khi đó, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho những công dân đi làm ăn xa.
Chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử và đối với những công dân già yếu, tàn tật, không có khả năng đi lại.
Công an tỉnh Lai Châu đã tổ chức cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử mức độ 2 cho nhân dân suốt trong 5 ngày nghỉ lễ.
Đi làm ăn xa, chưa có điều kiện để đăng ký tài khoản tích hợp định danh điện tử.
Hôm nay, vợ chồng chị Loan tranh thủ đến công an huyện đăng ký, kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Chị rất hài lòng khi được lực lượng công an hỗ trợ.
Ngoài các điểm cố định làm việc tại công an các huyện, thành phố.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phối hợp công an các xã.
Thành lập các tổ công tác lưu động đến tận nhà hỗ trợ những người già yếu, tàn tật, khó khăn trong việc đi lại.
Bà Lò Thị May.
Năm nay hơn 70 tuổi, nhiều năm bại liệt, không có khả năng đi lại.
Hôm nay, lực lượng công an đã về tận nhà giúp bà đăng ký tài khoản tích hợp định danh điện tử.
Mẹ tôi thì cũng bị liệt như thế này được năm thứ 9 rồi, thì về đi lại thì cũng rất là khó khăn.
Thì các anh công an cũng tạo điều kiện giúp đỡ về cái khâu đi lại để gia đình đỡ vất vả.
Từ 8 giờ sáng đến 22 giờ hàng ngày trong suốt thời gian nghỉ lễ.
Lực lượng công an chia làm các tổ, không quản ngày đêm, phục vụ nhân dân.
Trên cơ sở kế hoạch công an huyện xây dựng mà chúng tôi đội cảnh sát quản lý hành chính đã cụ thể hóa.
Và xác định nhóm đối tượng cần phải tổ chức tập trung để thu nhận, đặc biệt là trong cái dịp nghỉ lễ này.
Thứ nhất là đối với công dân mà đi làm ăn xa trở về địa phương chưa có khả năng làm căn cước công dân.
Thứ hai nữa là những công dân già, yếu, tàn tật mà không có khả năng đi lại. Thì chúng tôi xác định hai cái nội dung chính này. Thì.
Chia thành hai tổ, mà một tổ lưu động trực tiếp xuống tận các xã, phối hợp với xã thị trấn vào tận bản và tận nhà công dân.
Phối hợp với gia đình thì thu nhận triệt để những số công dân già yếu này để đảm bảo các chỉ tiêu thu nhận căn cước công dân định danh điện tử trên địa bàn.
Chỉ tính riêng 5 ngày nghỉ lễ, lực lượng công an Lai Châu đã thu nhận gần 10.000 hồ sơ căn cước công dân và định danh điện tử.
Tính đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Lai Châu đã thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân và định danh điện tử.
Cho gần 80.000 trường hợp, đạt gần 50% chỉ tiêu đề ra.
Thì trong thời gian qua, nhất là dịp 30 tháng 4 và 1 tháng 5 thì cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an các cấp đã triển khai đồng bộ các cái biện pháp công tác.
Không quản ngày đêm, làm thêm ngày thêm giờ, thế rồi là tranh thủ buổi tối xuống địa bàn để đẩy nhanh cái tiến độ cấp căn cước công dân trên địa bàn.
Lai Châu phấn đấu sẽ hoàn thành các cái chỉ tiêu mà trong kế hoạch đã đề ra.
Công an xã phối hợp với lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, phân công cán bộ chiến sĩ trực 100% quân số.
Đến từng ngõ, gõ cửa từng nhà, ra từng người, tuyên truyền, vận động người dân thực hiện các thủ tục cấp căn cước công dân và định danh điện tử.
Qua đó đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Bằng sự tận tụy với mục tiêu vì nhân dân phục vụ đã thể hiện trách nhiệm lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Thưa quý vị, tập trung nhiều ngõ nhỏ, phố nhỏ, dân cư đông đúc là đặc điểm khiến cho nhiều tuyến phố của thủ đô Hà Nội tiềm ẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ, mất an ninh trật tự.
Để bảo đảm an toàn, nhiều mô hình, cách làm hay đã được các địa phương xây dựng để phát huy tinh thần tự giác, trách nhiệm cùng tham gia bảo đảm an ninh trật tự của nhân dân.
Mô hình tổ tuần tra phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở phường Quán Thánh, quận Ba Đình là một ví dụ điển hình.
Quên khóa cửa hay quên tắt điện tại các hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh có thể là nguy cơ gây hỏa hoạn, mất an ninh trật tự.
Những điều tưởng chừng như đơn giản đó nhưng đã trở thành kiến thức quan trọng về an ninh an toàn cho mỗi thành viên tổ tuần tra phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phường Quán Thánh.
Tại các buổi họp đánh giá với cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Ba Đình, Hà Nội.
Cái mô hình này đã phát huy được rất nhiều các cái ưu điểm trong cái hoạt động của mô hình. Các tổ viên đã phát huy tích cực cái kiến thức mà đội phòng cháy hướng dẫn.
Sau những cuộc họp, tổ tuần tra phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phường Quán Thánh sẽ trực tiếp sử dụng các xe chuyên dụng được trang cấp để tuần tra, tuyên truyền nhắc nhở người dân từ chính những kiến thức mà các thành viên đã tiếp thu được.
Mỗi ca trực có từ 6 đến 8 thành viên, hai khung giờ được lựa chọn là buổi trưa từ 12 giờ đến 14 giờ và khung giờ buổi tối là từ 22 giờ đến 1 giờ sáng ngày hôm sau.
Do là ý thức của người dân về cái công tác bảo quản tài sản cũng chưa cao, cũng.
Tổ tuần tra phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chỉ là một trong số nhiều mô hình mà các quận huyện của Hà Nội triển khai.
Nhờ sự đồng lòng giúp sức của tầng lớp nhân dân mà tình hình an ninh trật tự cũng như phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thủ đô từng bước được đẩy lùi, giảm thiểu tới mức thấp nhất những thiệt hại có thể xảy ra.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc xe container húc giải phân cách đâm trúng hai xe máy trên làn đường dẫn vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây khiến ba người bị thương, các bệnh nhân đã được chuyển cấp cứu vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Theo các bác sĩ, ba nạn nhân của vụ tai nạn giao thông trên đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây xảy ra sáng nay được đưa vào trong tình trạng đa chấn thương nặng.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 3 tháng 5, xe đầu kéo container chạy trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây hướng trạm thu phí Long Phước đi đại lộ Mai Chí Thọ, thành phố Thủ Đức.
Khi cách nút giao An Phú hơn 1 km, phường An Phú, thành phố Thủ Đức, chiếc xe bất ngờ mất lái, húc văng giải phân cách rồi lao sang làn đường xe máy, khiến ba người bị thương nặng.
Để chủ động phòng ngừa tai nạn giao thông nói chung, tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia nói riêng trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương và 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa đã tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ, tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý quyết liệt người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Dịp nghỉ lễ năm nay, hàng loạt tour du lịch biển đã được khai trương, thu hút đông đảo du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự, nhất là kiểm soát tốt các hành vi vi phạm quy định nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa đã không nghỉ lễ mà tăng cường bố trí lực lượng.
Tổ chức tuần tra, kiểm soát khép kín địa bàn, nhất là các tuyến, địa bàn trọng điểm, tập trung đông người để tuyên truyền, nhắc nhở và kiểm tra kiểm soát nhằm hạn chế người sử dụng rượu bia nhưng vẫn lái xe đối phó, tránh né lực lượng chức năng.
Điều này đã làm thay đổi dần nhận thức của người điều khiển phương tiện, nên tỷ lệ vi phạm đã giảm đáng kể.

điều này đã làm thay đổi dần nhận thức của người điều khiển phó tập trung đông người để tuyên truyền nhắc nhở và kiểm soát nhằm hạn chế người sử dụng rượu bia

điều này đã làm thay đổi dần nhận thức của người điều khiển phó tập trung đông người để tuyên truyền nhắc nhằm hạn chế người sử dụng rượu bia